Thưa quý vị, ngày hôm nay Quốc hội dành cả ngày thảo luận ở hội trường về dự án luật đất đai sửa đổi.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến việc xác định cụ thể trong luật các phương pháp định giá đất cho từng loại đất.
Để chính phủ có cơ sở hướng dẫn thực hiện đã được nhiều đại biểu quan tâm và cho ý kiến.
Góp ý kiến vào dự thảo luật, nhiều đại biểu cho rằng một trong những vướng mắc cần giải quyết trong thực tế.
Để đảm bảo công bằng trong công tác bồi thường khi thu hồi đất là phương pháp định giá đất phù hợp.
Nhằm đảm bảo quyền lợi của người có đất bị thu hồi.
Do đó cần quy định cụ thể phương pháp định giá đất phù hợp với từng loại đất trong luật.

Chuyên dụng thì lấy phương pháp khấu trừ, có thể kết hợp với phương pháp thu nhập. Thì tôi nghĩ là nếu xác định được trong luật những nguyên tắc đấy thì chính phủ có cơ sở để hướng dẫn. Và thực tiễn thực hiện cái phương pháp xác định giá đất.
Đã xảy ra tình trạng cùng một khu đất, mỗi phương pháp xác định giá đất và mỗi đơn vị tư vấn khác nhau.
Sẽ cho ra kết quả khác nhau.
Và để tránh rủi ro về mặt pháp lý cho các cơ quan định giá, thẩm định giá đất và phê duyệt giá đất.
Tôi đề nghị ban soạn thảo cân nhắc nội dung tại khoản 5 điều 162 của dự án luật.
Cần giao cho Chính phủ quy định hướng dẫn chi tiết để thực hiện.
Liên quan đến vấn đề này.
Trong báo cáo giải trình tiếp thu, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh cho biết.
Dự thảo đã quy định rõ nội hàm các phương pháp định giá đất.
Bao gồm phương pháp so sánh, phương pháp thặng dư, phương pháp thu thập, phương pháp hệ số điều chỉnh.
Đồng thời dự thảo giao chính phủ quy định chi tiết trình tự thực hiện của các phương pháp định giá đất.
Về trường hợp điều kiện áp dụng các phương pháp định giá đất.
Dự thảo luật thiết kế hai phương án xin ý kiến của Quốc hội.
Phương án 1, giao chính phủ quy định trường hợp, điều kiện áp dụng từng phương pháp.
Phương án 2 quy định tại luật về trường hợp, điều kiện áp dụng từng phương pháp.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép mở rộng dịch vụ thu phí không dừng.
Tại các trạm thu phí cảng hàng không, sân bay.
Và trước mắt triển khai ngay tại các sân bay có lưu lượng lớn thường xuyên xảy ra ùn tắc.
Theo đánh giá của Bộ Giao thông Vận tải.
Lượng phương tiện ra vào các sân bay rất lớn.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 16.000 đến 20.000 lượt xe qua trạm thu phí sân bay quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Cao hơn gấp 2 lần lượng phương tiện giao thông qua một trạm thu phí của đường bộ.
Trong khi đó, việc thu phí bằng thủ công thường xuyên gây ách tắc, bức xúc cho tài xế, hành khách.
Ảnh hưởng tới hình ảnh quốc gia khi các trạm thu phí sân bay là cửa ngõ đầu tiên đón khách quốc tế.
Việc mở rộng dịch vụ thu phí không dừng tại các trạm thu phí cảng hàng không, sân bay.
Giúp hiện đại hóa kết cấu hạ tầng hàng không phù hợp với xu thế phát triển.
Tạo thuận tiện cho người dân và doanh nghiệp, tiết kiệm chi phí, giảm un tắc, ô nhiễm môi trường.
Tăng tính công khai minh bạch, phù hợp với chủ trương của nhà nước về hạn chế sử dụng tiền mặt.
Một tin vui của ngành nông sản Việt Nam đó là giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đã tăng vọt đạt mức cao nhất từ trước đến nay.
Và cao hơn hẳn giá gạo xuất khẩu của các quốc gia khác.
Cụ thể hiện nay.
Giá gạo xuất khẩu 5% tấm của Việt Nam ở mức là 653 đô la Mỹ một tấn, tăng 10 đô la Mỹ một tấn.
Giá gạo loại 25% tấm ở mức là 638 đô la Mỹ một tấn, đạt đỉnh cao nhất từ trước đến nay.
Trong khi đó, giá gạo xuất khẩu của Thái Lan, Pakistan tiếp tục xu hướng giảm.
Như vậy, sau điều chỉnh, hiện nay giá gạo 5% tấm của Việt Nam đang cao hơn gạo cùng loại của Thái Lan 92 đô la Mỹ một tấn.
Và cao hơn gạo Pakistan 90 usd một tấn.
Trong khi đó, giá gạo 25% tấm của Việt Nam cao hơn gạo Thái Lan tới 118 đô la Mỹ một tấn.
Và cao hơn gạo Pakistan tới 150 đô la Mỹ một tấn.
Thưa quý vị, chính sách giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu được áp dụng từ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Và hiện nay, mức thuế này vẫn đang được giảm 50%, tương ứng là 2.000 đồng một lít trừ ethanol.
Và 1.000 đồng một lít dầu diesel.
Cho đến cuối năm nay. Việc này đã góp phần đảm bảo đời sống của người dân và thúc đẩy sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Trong bối cảnh kinh tế vẫn còn nhiều khó khăn và thách thức, Bộ Tài chính đang đề xuất tiếp tục kéo dài chính sách giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu đến hết năm 2024 và đề xuất này đã nhanh chóng nhận được sự ủng hộ của người dân và doanh nghiệp. Hoạt động trong lĩnh vực vận tải, doanh nghiệp này đang rất mong chờ chính sách giảm 50% thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu sẽ được tiếp tục thực hiện trong năm 2024. Trong những năm vừa qua, do tác động của đại dịch COVID-19, doanh nghiệp đã gặp phải rất nhiều khó khăn. Chính sách giảm thuế sẽ giúp giảm trực tiếp chi phí, tạo thêm nguồn lực để doanh nghiệp tiếp tục phục hồi. Chúng tôi thì làm về vận tải, hai cái chi phí đầu vào lớn nhất đó là tiền lương và xăng dầu. Nếu như mà áp dụng được cái việc mà giảm thuế đối với lĩnh vực xăng dầu thì tôi nghĩ là cái đó là cái kỳ vọng và cái mong muốn rất lớn của.

sẽ được tiếp tục thực hiện trong năm hai nghìn hai mươi

chính sách giảm thuế sẽ giúp giảm trực tiếp chi phí tạo thêm nguồn lực để doanh nghiệp tiếp tục phục hồi